Kính thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Bá Đức sinh năm 1976.
Đăng ký thường trú tại khu vực 6 phường Hưng Phú, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Về tội hủy hoại nguồn lợi thủy sản quy định tại Điều 242 Bộ Luật Hình sự.
Qua quá trình xác minh, cơ quan điều tra xác định vào ngày 14 tháng 4 năm hai nghìn.
Trần Bá Đức đã bị Chi cục Thủy sản thành phố Cần Thơ.
Xử phạt vi phạm hành chính số tiền 3 triệu đồng về hành vi sử dụng công cụ kích điện để khai thác thủy sản.
Đến ngày 27 tháng 1 năm 2024, trong quá trình tuần tra, kiểm soát trên rạch Cái Khế thuộc quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Tổ công tác của công an quận Ninh Kiều phát hiện Trần Bá Đức tiếp tục vi phạm với cùng hành vi sử dụng điện để khai thác thủy sản.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ một xuồng composite không có số đăng ký.
Một động cơ xăng, một bình ắc quy, một công cụ kích điện và một cây vợt điện.
Được biết, trước đó Công an quận Ninh Kiều đã phát hiện 3 trường hợp là Lâm Văn Khơ.
Sinh năm 1985, hiện đang cư trú tại phường Hưng Phú, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Trương Văn Phong sinh năm 1987 và Trương Tuấn Kiệt sinh năm 1979, cùng ngụ tại thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Cùng có hành vi sử dụng dòng điện hoặc các phương tiện, ngư cụ bị cấm để khai thác thủy sản.
Hiện công an quận Ninh Kiều đang tiếp tục điều tra, làm rõ.
Và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Quận 5 tp hcm tổ chức ra quân chuyển hóa xây dựng địa bàn phường 5, phường 6 không tội phạm và tệ nạn về ma túy năm 2022.
Công an tp Hcm đề xuất ban chỉ đạo 138 triển khai kế hoạch chuyển hóa, xây dựng địa bàn không tội phạm.
Và tệ nạn ma túy năm 2024, trong đó chọn phường 5, phường 6, quận 5 và xã Thành An, trong đó chọn phường 5, phường 6, quận 5 và xã Thành An.
Xã Lý Nhân, huyện Cần Giờ để chuyển hóa, xây dựng địa bàn không tội phạm và tệ nạn ma túy.
Ban giám đốc Công an thành phố yêu cầu Công an quận 5 chủ động, trách nhiệm trong việc tham mưu.
Đề xuất Ban chỉ đạo 138 quận 5 thành lập tổ công tác chỉ đạo, hướng dẫn, phối hợp thực hiện công tác xây dựng địa bàn.
Không tội phạm và tệ nạn về ma túy. Đặc biệt là thực hiện bằng được 6 tiêu chí công nhận địa bàn không tội phạm.
Và tệ nạn ma túy theo kế hoạch.
Ngoài ra, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phải thường xuyên kiểm tra, hướng dẫn công an quận.
Năm, nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác điều tra, khám phá án ma túy, đồng thời điều tra mở rộng.
Xử lý triệt để các đối tượng trong đường dây băng nhóm sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàn trữ.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, đặc biệt là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận 5 cũng yêu cầu các cơ quan, ban ngành quận phối hợp với công an trấn áp tội phạm.
Làm tốt giải pháp bảo đảm an sinh xã hội, nhất là với người thất nghiệp, mất việc làm, người sau cai nghiện.
Cùng với đó, tăng cường công tác quản lý các cơ sở kinh doanh, ngành nghề nhạy cảm phức tạp về tệ nạn xã hội. cũng như là nền tảng để xử lý các loại tội phạm khác
Và đẩy mạnh tuyên truyền, vận động nhân dân nâng cao cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Tích cực tham gia tố giác tội phạm, nhất là tội phạm về ma túy.
Trong sáng cùng ngày, Ban chỉ đạo 138 huyện Cần Giờ cũng tổ chức lễ ra quân chuyển hóa, xây dựng địa bàn xã Thạnh An, xã Lý Nhơn không tội.

Thiệp mạch tụ máu trong chấn thương thận. Theo đó, bệnh nhân nam 15 tuổi ở quận 11, thành phố Hồ Chí Minh trong quá trình tổ chức đi chơi với nhóm bạn đã xảy ra tai nạn giao thông.
Được người dân đưa vào bệnh viện gần đó để cấp cứu, sau đó chuyển lên Bệnh viện Nhi Đồng 1 điều trị.
Tại đây, qua khảo sát sơ bộ, bệnh nhân bị chấn thương thận trái độ 4, tụ dịch, máu bao quanh thận phải.
Các bác sĩ bệnh viện tiến hành hồi sức và truyền 500 ml máu điều trị bảo tồn giữ thận.
Tuy nhiên, diễn tiến bệnh sau đó không ổn định nên bệnh viện đã tiến hành can thiệp mạch máu để cầm máu. Thì các trường hợp này chúng tôi quyết định hội chẩn với bên đơn vị can thiệp tim mạch thì họ sẽ hỗ trợ chúng tôi.
các bác sĩ bệnh viện tiến hành hồi sức và truyền năm trăm linh ml máu điều trị bảo tồn giữ thận
Với sự phát triển của X quang và đơn vị can thiệp mạch thì chúng tôi tiến hành hội chẩn để áp dụng phương pháp can thiệp mạch máu.
Trong cầm máu chấn thương thận thì đạt kết quả tương đối cao và được lợi một cái là bé sẽ không phải cắt bỏ thận.
Và cái chấn thương thận này nó sẽ không để lại di chứng nhiều cho bé.
Theo các bác sĩ, chấn thương thận chiếm 1 đến 5% trong các loại chấn thương, chiếm 10% trong chấn thương vùng bụng.
Độ tuổi thường gặp là 8 đến 12 tuổi và chủ yếu ở bé trai do tính cách hiếu động và xảy ra do các tai nạn sinh hoạt.
Tai nạn giao thông.
Bác sĩ khuyến cáo không nên cho trẻ chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện xe máy vì sẽ không làm chủ được tốc độ.
Không xử lý được các tình huống nguy hiểm xảy ra làm ảnh hưởng đến bản thân và những người xung quanh.
Chấn thương thận thì thường thường nó ít gặp hơn, nhưng mà cũng phải cẩn thận khi mình đã khám là mình khám toàn diện.
Còn cái trường hợp mà té xảy ra tại hiện trường chẳng hạn thì cách tốt nhất là khi mình có nghi ngờ là mình vẫn cho bé nằm im bất động.
Đừng có vận động nhiều thì nó làm tổn thương.
Thêm, nó tăng cái độ nặng của chấn thương thận. Cái thứ hai là nên cho bé đi thăm khám mặc dù có nghi ngờ tổn thương thận hay không.
Hiện tình trạng của bệnh nhân đã ổn định và sẽ xuất viện trong tuần này.
Được biết, đây là ca thứ hai được can thiệp mạch tụ máu trong chấn thương thận được tiến hành tại Bệnh viện Nhi Đồng 1.
thành phố Hồ Chí Minh.
Ca đầu tiên cách đây hơn một năm, việc phát triển kỹ thuật này trong điều trị các ca chấn thương thận.
Giúp bảo tồn thận cho bệnh nhân, tránh các rủi ro di chứng, biến chứng về sau.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Liên hoan nghệ thuật quần chúng lực lượng vũ trang và thanh niên sinh viên lần thứ 10.
Do Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam tổ chức đã khép lại.
Sau một tuần diễn ra sôi nổi cuốn hút với nhiều tiết mục văn nghệ đặc sắc.
Theo đó, 24 đoàn nghệ thuật quần chúng đã mang tới liên hoan 24 chương trình.
Với 151 tiết mục thuộc nhiều loại hình nghệ thuật ca, múa, nhạc, sân khấu.
Thể hiện sinh động chủ đề 80 năm vang mãi bản hùng ca.
Thiết thực chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 35 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Các chương trình đều có sự chuẩn bị, đầu tư công phu, nghiêm túc.
Nhiều chương trình được xây dựng có bố cục chặt chẽ, chủ đề tư tưởng rõ ràng.
Tính định hướng sâu sắc, tính nghệ thuật cao, tạo được ấn tượng mạnh mẽ.
Thu hút sự quan tâm theo dõi của công chúng khán giả.
Đây là sự kiện văn hóa nghệ thuật đặc sắc, có ý nghĩa chính trị và tinh thần to lớn.
Hội tụ và phát triển bản sắc văn hóa dân tộc, truyền thống văn hóa nghệ thuật cách mạng Việt Nam.
Trong giai đoạn mới, sự đổi mới sáng tạo, đột phá về phong cách, phương pháp dàn dựng.
Biểu diễn thông qua những hình tượng nghệ thuật và thông điệp được chất lọc.
Từ thực tiễn cuộc sống sinh động của cán bộ, chiến sĩ, thanh niên, sinh viên.
Đã tạo nên sức sống mạnh mẽ, cảm xúc sâu sắc, được khán giả nồng nhiệt đón nhận, yêu mến.
Liên hoan lần này được đánh giá có nhiều điểm mới, các tiết mục được dàn dựng công phu.
Có sự tinh tế trong việc áp dụng các hiệu ứng sân khấu để mang đến cho khán giả những cảm xúc chân thực nhất.
Với sự phối hợp đăng cai tổ chức của Quân khu 7, sự phối hợp chỉ đạo thực hiện của Bộ Công an.
Bộ Giáo dục Đào tạo, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, sự vào cuộc của lãnh đạo.
Chỉ huy các cấp, công tác tổ chức, bảo đảm của liên hoan đã đáp ứng được những đòi hỏi khẩn trương.
Khắc khe, tỉ mỉ của một sự kiện văn hóa nghệ thuật lớn mang tính đặc thù cao.
Linh hoạt đổi mới về phương pháp tổ chức, điều hành, phối hợp, hiệp đồng chặt chẽ giữa các cơ quan.
Đơn vị trong đăng cai tổ chức liên hoan, tổ chức các điểm biểu diễn phục vụ bộ đội và nhân dân.
Đã giúp cho liên hoan đạt mục tiêu, yêu cầu đề ra, để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp đối với khán giả phía Nam.
Tại thành phố Vũng Tàu, Cục Truyền thông Công an Nhân dân khai mạc trại sáng tác tiểu thuyết.
Truyện và ký vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống dành cho các nhà văn và những tác giả.
Đang hoàn thiện bản thảo, đã xây dựng xong đề cương đề tài hoặc bắt đầu sáng tác.
Đến dự lễ khai mạc trại sáng tác có nhà văn Nguyễn Quang Thiều, Chủ tịch Hội Nhà văn Việt Nam.
Đồng Chủ tịch Hội đồng chỉ đạo cuộc thi. Đại tá Trần Cao Kiều, Phó Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Giám đốc, Tổng biên tập Nhà xuất bản Công an Nhân dân, Ủy viên thường trực Hội đồng cuộc thi.
Trung tướng Châu Văn Mẫn, nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Xây dựng Lực lượng Công an Nhân dân.
Thượng tá Lương Đức Minh, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cuộc thi do Bộ Công an phối hợp với Hội Nhà văn Việt Nam tổ chức và rất kỳ vọng gặt hái được nhiều tác phẩm chất lượng.
Nội dung viết về những chiến công của lực lượng công an nhân dân từ ngày đầu thành lập đến nay.
Phản ánh hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Về công tác bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong đó phản ánh đậm nét về công tác phòng chống tội phạm của lực lượng.
Nhất là đấu tranh với các loại tội phạm mới, tội phạm phi truyền thống trong giai đoạn hiện nay.
Phát biểu khai mạc trại sáng tác, Đại tá Trần Cao Kiều cho biết.
Sau cuộc thi đầu tiên được phát động từ năm 1999, đến nay đã có 4 cuộc thi được tổ chức thành công.
Thu hút sự tham gia hưởng ứng nhiệt tình của các nhà văn đã gặt hái được nhiều thành tựu văn học chất lượng cao.
Những cuộc vận động sáng tác văn học không chỉ làm tròn nhiệm vụ tuyên truyền chính trị sâu rộng.
Về cuộc sống, chiến đấu và những gian khổ, hy sinh của các chiến sĩ cách mạng công an.
Mà còn giúp hình thành và phát triển vững chắc mảng đề tài văn học liên quan đến lực lượng công an nhân dân.
Đồng thời cũng tạo được sức hấp dẫn đối với các nhà văn, các cây viết tham gia sáng tác.
Các tác phẩm thuộc về mảng đề tài này ra đời rất thu hút sự chú ý của độc giả.
Những cái thời gian trở lại đây thì cái tội phạm gia tăng nhiều và có tội phạm phi truyền thống nhiều.
Vậy là thì cái nó khác với những cái cuộc trước, thì cái đối tượng để nhà văn phản ánh là nó đa dạng hơn các loại tội phạm.
Từ xâm phạm an ninh quốc gia đến xâm phạm trật tự an toàn xã hội.
Nó cũng có nhiều cái loại khác mới.
Và các tác giả và nhà văn tham gia cuộc thi lần này.
Cũng đa dạng, phong phú hơn. Trong lực lượng công an nhân dân cũng có và ngoài lực lượng công an nhân dân cũng có.
Chúng ta đã có rất nhiều tác phẩm trong sự hợp tác của hai bên giữa Hội Nhà văn Việt Nam và Bộ Công an.
Đã được xuất bản, đã được công bố, đã được quảng bá và được bạn đọc đón nhận.
Cũng như những lực lượng mà trong nghề, trong giới là nhà văn đã đón nhận việc đó.
Trong cuộc thi lần thứ năm này, Bộ Công an và Hội Nhà văn Việt Nam tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Đầu tư nhiều công sức và trí tuệ.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà văn sáng tác, sáng tạo nên những trang văn.
Phản ánh chân thực nhất hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân.
Trong cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh Tổ quốc và sự bình yên cuộc sống của nhân dân.
Tôi đã tham gia từ cái cuộc thi đầu tiên.
Và lúc đó thì cũng chưa có ý thức gì về thi cử gì cả.
Nhưng mà tham dự trại thì có viết được cuốn Phạm Xuân Ẩn Tên người như cuộc đời.
Thì đã được giải nhất.
Thế từ bấy đến nay thì tôi cũng có viết thêm một số tác phẩm nữa.
Được in ở nhà xuất bản Công an.
Theo đó, các tác phẩm được lựa chọn qua vòng sơ khảo cuộc thi sẽ được in trọn vẹn.
Hoặc trích giới thiệu trên các ấn phẩm của nhà xuất bản Công an Nhân dân.
Báo Công an Nhân dân, Nhà xuất bản Hội Nhà văn, báo Văn nghệ của Hội Nhà văn Việt Nam.
Tác phẩm được giải thưởng sẽ được nhà xuất bản Công an Nhân dân in thành sách.
Được giao nhiệm vụ phó đội trưởng phụ trách tổ án chưa rõ thủ phạm.
Xảy ra trên địa bàn quận 12.
Tp hcm, mỗi vụ án mà Đại úy Trần Thanh Hậu trực tiếp thụ lý.
Luôn được xem như là một bài toán hóc búa mà lời giải phải bắt nguồn từ bản lĩnh và nhiệt huyết.
Trước đây tôi đã từng là một trinh sát địa bàn và công tác trong lực lượng công an nhân dân hơn 10 năm.
Sau này trở thành điều tra viên và hiện nay đang là cán bộ chỉ huy của tổ điều tra.
Cho nên bản thân tôi đánh giá là bất kỳ lực lượng, bất kỳ vai trò vị trí công tác nào.
Trong lực lượng công an nhân dân thì nó đều có một cái vai trò quan trọng như nhau.
Với mục tiêu chung, mục tiêu cuối cùng của người cán bộ chiến sĩ Công an nhân dân là đem lại.
Cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho người dân.
Trong suốt quá trình làm thực hiện các hoạt động điều tra thì thực hiện theo tôi là vụ án.
Mà để lại cho tôi nhiều ấn tượng nhất là một vụ cưỡng đoạt tài sản.
Thực hiện theo cái tinh thần chỉ đạo của ban giám đốc công an thành phố.
Là công an quận 12 đã tiến hành rà soát tổng thể trên địa bàn.
Lực lượng trinh sát của đội cảnh sát hình sự đã phát hiện một công ty.
Có dấu hiệu là mua các thông tin cá nhân và hợp đồng vay nợ của các công ty tài chính.
Để về là thực hiện cái việc là gọi điện đe dọa hoặc là các hoạt động khác.
Để buộc người vay nợ trả tiền thì đó là một hình thức cưỡng đoạt tài sản.
Những đối tượng mà chúng tôi kiểm tra mời làm việc có học thức.
Và am hiểu về công nghệ thông tin.
Hành vi phạm tội diễn ra trên nền tảng mạng xã hội hoặc là các phương tiện công nghệ.
Áp dụng các phương tiện công nghệ thông tin.
Từ đó là việc thu thập tài liệu, củng cố chứng cứ hoặc là lấy lời khai.
Đòi hỏi là người điều tra viên cần phải mưu trí, nhanh nhẹn.
Và có một kiến thức vững vàng để từ đó có thể đề xuất.
Và đưa ra cái quan điểm xử lý về hành vi của đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Ngoài thời gian trực tiếp điều tra thụ lý các vụ án được giao và tham mưu.
Ban chỉ huy đội cảnh sát hình sự công an quận 12 về công tác điều tra tội phạm.
Đại úy Trần Thanh Hậu còn dành thời gian tra cứu thêm tài liệu.
Nghiên cứu các văn bản mới trong lĩnh vực điều tra tội phạm.
Nhờ đó, trong thời gian qua, các vụ án do đồng chí Trần Thanh Hậu phụ trách.
Đều được điều tra làm rõ, kết thúc quá trình điều tra đúng thời gian quy định.
Quy trình, đề xuất xử lý đúng người, đúng tội.
Qua đó, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Đem lại niềm tin của người dân đối với lực lượng công an. Đấy là cái sự phối hợp của các đồng chí công an, đặc biệt là bên đội cảnh sát hình sự, đặc biệt hơn nữa là ở chỗ đồng chí Hậu với cái tinh thần phối hợp và rất là nhiệt tình, tích cực phối hợp. Các đồng chí công an quận cũng như là công an phường.
Có sự phối hợp cũng như là tuyên truyền nhanh chóng và kịp thời đến tất cả mọi người để nắm bắt thông tin kịp thời trong cái vấn đề mà cảnh giác tình hình tội phạm hiện nay. Khi tiến hành các hoạt động nghiệp vụ, điều tra làm rõ nhiều vụ án nổi cộm.
Xử lý, bắt giữ nhiều đối tượng phạm tội với nhiều loại tội danh khác nhau.
Đòi hỏi người cán bộ làm công tác điều tra phải kiên định, thận trọng, tỉ mỉ và trách nhiệm.
Quá trình điều tra là một vụ án cho đến lúc kết luận, chuyển sang truy tố, xét xử.
Đại úy Trần Thanh Hậu và các điều tra viên là người tiếp xúc nhiều nhất với các bị can.
Bên cạnh việc xử lý đúng người, đúng tội, đúng quy định pháp luật.
Thì người phó đội trưởng phụ trách điều tra cũng trăn trở về những số phận con người. Làm thế nào để cho những con người này sau khi bị xử lý hoặc là đã được nhà nước cảm hóa giáo dục thì họ sẽ trở thành những người có ích cho xã hội và họ không có đi vào những con đường lầm lỡ.
Như vậy nữa. Ngoại trừ cái việc là điều tra và xử lý thì người cán bộ điều tra còn phải có cái suy nghĩ cảm hóa giáo dục ở đây và làm sao để cho bị can hoặc là người phạm tội người ta nhận ra được cái sai của họ và sẽ không có tái phạm khi họ chấp hành xong những cái mức án mà pháp luật quy định. Với Đại úy Trần Thanh Hậu, đấu tranh phòng chống tội phạm giữ bình yên cho người dân.
Không chỉ là trách nhiệm mà hơn hết còn là đam mê, là tâm huyết của anh và các đồng đội.
Bằng những cống hiến nỗ lực của mình, nhiều năm qua, Đại úy Trần Thanh Hậu đã nhận được nhiều bằng khen.
Giấy khen của Ban Giám đốc Công an tp Hcm.
Đơn vị đủ điều kiện tham gia đấu thầu, hôm nay ngày 19 tháng 4, Ngân hàng Nhà nước sẽ phát thông báo đấu thầu vàng miếng SJC trong chiều ngày hôm nay. Lễ hội du lịch thành phố Hồ Chí Minh thu hút hơn 160.000 lượt khách với doanh thu ước đạt hơn 140 tỷ đồng.
Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam vừa thi hành quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Đặng Hoài Trung, 34 tuổi, trú tại phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn trục vớt Quang Thọ để điều tra về hành vi trốn thuế.
Theo điều tra, cơ quan cảnh sát công an huyện Núi Thành xác định Trung đã mua 5 tờ hóa đơn giá trị.
của hai đối tượng là hoàng thịnh nguyễn đặng hoài trung và nguyễn đặng hoài trung
Hoàng Thị Xuân Thảo, trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng và Đặng Thị Duyên, trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Với giá là 5,3 tỷ đồng nhằm mục đích trốn thuế với số tiền là hơn 1,5 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Núi Thành cũng đã khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với hai đối tượng này để điều tra về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Cũng với hành vi mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Viên Thị An và Trương Thị Kim Dung đã bị Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thái Bình khởi tố để xử lý theo quy định của pháp luật.
Từ năm 2020 đến năm 2023, với vai trò là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn An An Định.
Viên Thị An, sinh năm 1971, trú tại thành phố Thái Bình, đã bán cho Chi cục đăng kiểm số 11.
Tổng cộng là 115 tờ hóa đơn giá trị gia tăng, không có hàng hóa dịch vụ kèm theo.
Hưởng lợi bất chính là gần 43 triệu 500 nghìn đồng.
Trong thời gian từ tháng 7 năm 2016 đến tháng 1 năm 2020, với vai trò là giám đốc doanh nghiệp tư nhân Đức Hải.
Công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ tổng hợp Đức Hải và công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ Sao Kim.
Trương Thị Kim Dung sinh năm 1961, trú tại thành phố Thái Bình, đã bán cho Chi cục đăng kiểm số 11.
Tổng cộng là 185 tờ hóa đơn giá trị gia tăng không có hàng hóa dịch vụ kèm theo.
Hưởng lợi bất chính số tiền là trên 46 triệu 800 nghìn đồng.
Thưa quý vị, Bộ Công an đã nhiều lần lên tiếng cảnh báo về tình trạng người dùng để lộ thông tin cá nhân trên mạng.
Tạo kẽ hở xấu cho kẻ thu thập và mua bán thông tin, từ đó phát sinh tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài.

tuy nhiên hiện nay không chỉ do bất cần của người dùng khiến cho tình trạng lộ lọt thông tin diễn ra
Mà những kẻ xấu cũng đã giăng ra nhiều bẫy để hòng đánh cắp thông tin cá nhân của người dân.
Dù có ý thức bảo vệ thông tin cá nhân, song chị Quỳnh Anh cũng không thể hiểu.
Tại sao lại liên tục nhận được các cuộc gọi giới thiệu các dự án bất động sản cũng như tư vấn mua nhà?
Tôi không hiểu sao là gần đây nhận được rất là nhiều cái cuộc gọi quảng cáo.
Rao bán nhà này, rồi mời đầu tư này, vân vân.
Tôi lo ngại là mình bị lộ lọt thông tin cá nhân.
Cho nên là tôi đã kiểm tra trên mạng Google.
Thì thấy có kẻ xấu đang rao bán rất là nhiều thông tin cá nhân.
Và trong đó tôi thấy có cả thông tin cá nhân của tôi.
Theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Có ba cách chính để kẻ xấu có thể chiếm đoạt được những thông tin cá nhân của người dân.
Như số điện thoại, địa chỉ nhà, tình trạng hôn nhân.
Chí cả số căn cước công dân của người dân.
Giả danh các web nhận hàng khuyến mãi để dụ lừa người dân tự điền thông tin cá nhân.
Đánh cắp, hacker tệp khách hàng của những công ty doanh nghiệp đã có sẵn thông tin của khách hàng.
Gửi mã độc qua Gmail, Facebook, Zalo và nhiều nền tảng ứng dụng khác.
Để dụ người dân click vào link chứa mã độc.
Khi mà thông tin đã bị tràn lan trên mạng rồi.
Thì chúng ta cũng không có cách nào thu thập thông tin lại cả.
Chỉ có một cách là chúng ta hãy bảo mật lại những cái thiết bị điện tử chúng ta dùng.
Ví dụ kiểm tra điện thoại xem có dính phần mã độc hay không.
Kiểm tra các tài khoản email, tài khoản ngân hàng.
Xem nó đủ bảo mật hay chưa.
Với các tài khoản email hay tài khoản mạng xã hội.
Đã đủ xác thực hai lớp hay chưa.
Sử dụng đầy đủ những cái tính năng bảo mật của các đơn vị cung cấp dịch vụ yêu cầu hay chưa.
Xem tài khoản mạng xã hội đã có mật khẩu mạnh hay xác thực hai lớp, xem có đăng nhập ở các.
Xem có đã bị đăng nhập ở những cái địa điểm nào khác ngoài địa điểm hay đăng nhập hay không.
Hay tài khoản ngân hàng cũng thế.
Cũng tìm hiểu xem có giao dịch bất thường phát sinh hay không.
Những cái thông tin như mật khẩu OTP hay mã pin.
Hay những cái thông tin liên quan là có chúng ta có bị những cái gì nó đã dễ đoán quá.
Chúng ta hãy thay đổi những thông tin đấy.
Cũng theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Hầu hết các dữ liệu bị đánh cắp sẽ bán ra chợ đen trên một nền tảng được gọi là Deep Web.
Những kẻ xấu.
Sẽ giao bán một bộ đầy đủ thông tin cá nhân của ai đó.
Bao gồm mã số định danh, địa chỉ, ngày sinh và thông tin thẻ tín dụng.
Sẽ có giá từ 1 cho đến 450 đô la.
Những thông tin cá nhân này sau đó sẽ được những kẻ xấu dùng để khai thuế gian lận.
Áp dụng khoản vay, tạo thẻ giả mạo, thanh toán hóa đơn, chuyển tiền.
Khởi động các cuộc tấn công spam, lừa đảo hay sử dụng chính những thông tin đó để tống tiền nạn nhân.
Khi người dân phát hiện ra.
Những cái thông tin cá nhân của mình bị rao bán trên không gian mạng.
Thì cần liên hệ với cơ quan chức năng nơi gần nhất.
Để phối hợp thông tin để cơ quan chức năng có những biện pháp hữu ích.
Phù hợp để ngăn chặn ngay cái tình trạng này.
Cũng như là truy xét xác định các đối tượng để có thể thực hiện những cái hành vi nguy hại sau đó.
Các chuyên gia khuyến cáo hiện có nhiều cách để bảo vệ thông tin của mình.
Trên các giao dịch trực tuyến, online.
Dùng mật khẩu mạnh và khác nhau.
Sử dụng chương trình quản lý mật khẩu.
Quét, diệt virus và phần mềm mã độc thường xuyên.
Quan trọng nhất.
Tuyệt đối không cung cấp quá nhiều thông tin cá nhân.
Cho các dịch vụ web thiếu uy tín và độ tin cậy.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Tại cuộc họp báo quý 1 năm 2024 diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
ngân hàng nhà nước đã đặt bản đồ cho các dịch vụ web
Đối với thị trường vàng.
Từ đầu năm 2024 đến nay.
Giá vàng quốc tế biến động.
Theo xu hướng tăng là chủ đạo.
Theo đại diện Ngân hàng Nhà nước.
Hiện Ngân hàng Trung ương đang triển khai các biện pháp hỗ trợ thị trường vàng.
Bán vàng miếng để tăng cung cho thị trường.
Thông qua hình thức đấu thầu.
Đặc biệt, lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước thông báo.
Sẽ phát thông báo đấu thầu vàng miếng.
SGC ngay trong chiều ngày 19 tháng 4.
Hiện đã có 15 viện đơn vị.
Là đủ điều kiện tham gia đấu thầu.
Và việc đấu thầu vàng miếng.
Sẽ góp phần cung ứng thêm lượng vàng ra thị trường.
Đảm bảo cung cầu.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 ngày 1 tháng 5.
Và cao điểm hè.
Vietnam Airlines khai thác và mở bán.
Tăng cường 2.000 chuyến bay.
Từ sau 21 h.
Trên các đường bay giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Các chuyến bay đêm được tăng cường.
Để thêm lựa chọn cho hành khách.
Đáp ứng nhu cầu du lịch gia tăng.
Dịp cao điểm trong bối cảnh.
Tải cung ứng giảm do ảnh hưởng.
Của việc triệu hồi động cơ.
Hiện tại Vietnam Airlines ghi nhận.
Hai ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ.
Là ngày 27 và ngày 28 tháng 4.
Chỉ số lấp đầy của nhiều đường băng.
Đã đạt từ 70 đến 90.
Như Hà Nội, Huế, Chu Lai, Quy Nhơn.
Đồng Hới, Nha Trang, Thành phố Hồ Chí Minh.
Phú Quốc, Tuy Hòa, Đồng Hới.
Đà Lạt, Vân Đồn.
Các chuyến bay từ Hà Nội đến Đà Nẵng, Phú Quốc.
Đã được lấp đầy hơn một nửa.
Và dự báo tiếp tục tăng mạnh trong tuần gần nghỉ lễ.
Ngày 18 tháng 4.
Đại diện Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam.
Thông báo về giá cà phê.
Trong ngày đã lên tới mức là một trăm.

Tăng khoảng 25.000 đồng.
So với cuối tháng 3.
Nguyên nhân chính vẫn là do.
Nhu cầu mua quá cao.
Trong khi nguồn cung còn rất ít.
Hiện tại trên thế giới, cà phê Việt Nam.
Đang một mình một chợ.
Vì các nước như là Indonesia, Brazil, Ấn Độ.
Đều chưa vào mùa thu hoạch.
Phải đến tháng 7 khi Brazil thu hoạch cà phê.
Nguồn cung mới được cải thiện.
Đầu niên thì vụ cà phê này.
Tức là tháng 10 năm hai nghìn.
Giá cà phê còn ở mức là 58.000 đồng một kg.
Và chỉ sau 6 tháng.
Giá cà phê đã tăng hơn gấp đôi.
Lên mức chưa từng có trong lịch sử.
Thưa quý vị, bao bì là một trong những chất thải công nghiệp.
Và sinh hoạt được thải ra nhiều nhất hiện nay.
và nhằm tạo ra một số
Thêm giá trị gia tăng cho sản phẩm.
Góp phần bảo vệ môi trường.
Gắn với thực hiện kinh tế tuần hoàn.
Giảm phát thải và tăng uy tín xã hội.
Nhiều doanh nghiệp đã xây dựng chiến lược.
Sử dụng bao bì xanh.
Để phát triển logistics xanh.
Doanh nghiệp này được khuyến khích.
Sử dụng các loại bao bì.
Làm từ vật liệu tái chế.
hoặc dễ phân hủy trong môi trường tự nhiên.
Để từ đó tạo ra môi trường kinh doanh.
Xanh, sạch và sản xuất bền vững.
Công ty cũng luôn luôn.
Để ý đến vấn đề về.
Môi trường an toàn.
Của thiên nhiên thì.
Sản phẩm bên công ty thì cũng đang phối hợp.
Cùng một số đơn vị.
Gia công cái vỏ bao bì là cái công dùng công nghệ Metalite. Đó.
Vỏ bao bì đó thì.
Vốn dĩ nó giúp cho cái sản phẩm.
Ở trong đó được bảo vệ an toàn.
Tối đa về những cái vấn đề mà.
Tiếp xúc với ánh sáng mặt trời.
Hay là những cái mà không khí, tia cực tím.
Giúp cho cái sản phẩm cũng.
Bảo vệ được lâu hơn.
Từ ngày mà đóng gói được.
Những cái bao bì mà.
Thì ra thị trường thì tiêu thụ rất là mạnh.
Và đảm bảo là.
Môi trường đến với bà con.
Rất tin dùng ạ.
Xu hướng đẩy mạnh tiêu dùng xanh.
Trên khắp thế giới.
Đã làm thay đổi tư duy.
Sản xuất, phân phối và thương mại.
Các sản phẩm, giá trị của sản phẩm.
Không chỉ là chất lượng tốt.
Mẫu mã đa dạng, giá thành phù hợp.
Mà còn phải thân thiện với môi trường.
Do vậy, xu hướng sử dụng bao bì xanh.
Trở thành xu hướng toàn cầu.
Cũng như ở Việt Nam hiện nay.
Bây giờ phải tiến tới kinh tế xanh.
Kinh tế tuần hoàn.
Kinh tế chia sẻ.
Kinh tế phát triển bền vững.
Thế thì cái xanh của nó là nó bao trùm rất lớn.
Là bao gồm sạch.
Bao gồm cả tuần hoàn.
Bao gồm phát triển bền vững.
Bao gồm cả an toàn thực phẩm.
Bao gồm cả vệ sinh cho người tiêu dùng.
Và giữ thương hiệu cho xuất khẩu.
Tất cả những cái đó là chúng ta phải tiến hành thôi.
Nhưng mà quan trọng là chỉ thị của Chính phủ có rồi.
Của Bộ Nông nghiệp các thứ là chính.
Đúng không? Bộ Công Thương.
Thì chúng ta phải tổ chức thực hiện.
Việt Nam đang đặt mục tiêu.
Đến năm 2025.
Sẽ sử dụng 100% bao bì thân thiện với môi trường.
Việc này sẽ rất khả quan.
Khi có sự chung tay của nhà nước.
Doanh nghiệp và cộng đồng.
Tuy nhiên, để mục tiêu này trở thành hiện thực.
Trong thời gian tới.
Cần đưa ra chính sách quy định.
Về bao bì xanh.
Rác thải xanh.
Đối với các doanh nghiệp sản xuất.
Và kinh doanh kho hàng.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Trong Kinh tế phương Nam.
Kim Thảo xin kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, sau loạt tiệm vàng.
Tại khu vực quận 5, quận 11.
Thì nhiều tiệm vàng khác.
Tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng trong tình trạng đóng cửa.
Hoặc là không hoạt động.
Trên đường Lê Thánh Tôn, quận 1.
Một phố kinh doanh vàng sầm uất.
Dù đang trong giờ buôn bán.
Nhưng vẫn có tiệm vàng lớn đóng cửa cuốn.
Tại khu vực đường Nguyễn Hữu Cầu, quận 1.
Theo ghi nhận, bên cạnh những tiệm vàng.
Vẫn mở cửa hoạt động.
Thì vẫn còn vài tiệm vàng đóng cửa tạm nghỉ.
Đa phần các tiệm vàng đóng cửa.
Đều không có thông báo cụ thể nào.
Bên trong chợ Hòa Bình.
Hàng loạt quầy kinh doanh vàng bạc.
San sát nhau, cửa đóng, then cài.
Mặc dù vẫn còn nhiều tiệm vàng mở cửa.
Nhưng các quầy vàng đã dẹp hết.
Các sản phẩm giả các thương hiệu nổi tiếng.
Được bảo hộ độc quyền như.
Cục Quản lý Thị trường tp Hcm cho biết.
Các đội quản lý thị trường thời gian tới.
Sẽ tiếp tục tiến hành các hoạt động giám sát.
Xác minh và tổ chức kiểm tra.
Các doanh nghiệp kinh doanh vàng.
Ghi nhận trong hai phiên giao dịch đầu tuần.
Chứng kiến sự sụt giảm mạnh mẽ.
Trên thị trường chứng khoán Việt Nam.
Chỉ số VN Index đã có phiên giảm gần 60 điểm.
Và phiên giảm hơn 10 điểm.
Chỉ số thị trường có lúc thủng mốc là 1.200 điểm.
Sự giảm điểm của hàng loạt cổ phiếu.
Đã xóa sạch toàn bộ thành quả tăng điểm.
Của chỉ số trong gần 2 tháng qua.
Trong phiên giao dịch ngày 16 tháng 4.
Sức ép bán ra vẫn rất mạnh.
Khiến VN Index tiếp tục lùi về 1.215 điểm.
Phần lớn các mã cổ phiếu vốn hóa vừa và nhỏ.
Đóng cửa trong sắc đỏ.
Với tổng cộng gần 700 mã.
Áp đảo số mã xanh gần 300 mã.
Trước đó, VN Index trải qua phiên đầu tuần.
Với hàng loạt cổ phiếu giảm mạnh.
Thậm chí kịch sàn khi đóng cửa.
Giảm 60 điểm, tương đương 4,7.
Mạnh nhất trong vòng 23 tháng qua.
kể từ tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Con số này đi chứng khoán Việt Nam.
Trở thành thị trường giảm mạnh nhất châu Á.
Trong ngày 15 tháng 4.
So với đỉnh 19 tháng đạt được vào cuối tháng 3.
Chỉ số đã mất gần 6%.
Theo phân tích của các chuyên gia.
Việc thị trường điều chỉnh ở thời điểm này.
Là phù hợp sau giai đoạn dài neo.
Quanh vùng đỉnh 19.
Tuy nhiên, điều bất ngờ là tốc độ giảm mạnh.
Chỉ trong một phiên.
Sau phiên giảm mạnh vừa qua.
Thị trường đã xác nhận xu hướng điều chỉnh ngắn hạn.
Theo các chuyên gia.
Điều chỉnh này được xem là cơ hội giải ngân.
Cho những vị thế trung và dài hạn.
Nhưng cần chọn thời điểm phù hợp để xuống tiền.
Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Lần thứ 20 năm 2000.
Với chủ đề 20 năm hành trình sống động.
Được tổ chức tại công viên 23 tháng 9.
Quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chính thức khép lại với những con số.
Doanh thu đầy ấn tượng.
Đến từ các công ty lữ hành.
Ước đạt là hơn 140 tỷ đồng.
so với năm hai nghìn hai mươi ba
Trong đó tour nước ngoài chiếm trên 70.
Số lượng tour được bán ra.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết theo báo cáo nhanh.
Từ các doanh nghiệp du lịch.
Chỉ sau 4 ngày hoạt động.
Chương trình kích cầu của Ngày hội du lịch.
Lần thứ 20 đã thành công thu hút

Với doanh thu dự kiến ước đạt hơn 140 tỷ đồng.
Tăng 33,3% so với năm 2023 là.
là một trăm linh năm tỷ đồng
Trong đó tour nước ngoài chiếm trên 70.
Số lượng tour bán ra.
Tại Ngày hội du lịch tp hcm.
Cụ thể, theo thông tin nhận được.
Từ các công ty du lịch.
Trong ngày cuối 7 tháng 4.
Lượng khách tranh thủ đến mua tour tăng cao.
Qua đó đẩy mức doanh thu tăng lên đáng kể.
Cũng theo thống kê của đơn vị.
Tỷ lệ khách đặt tour khách.
Chiếm tới 60%.
Chủ yếu là tour đến các nước như Hàn, Nhật, Trung.
Đáng chú ý.
Dù đang trong bối cảnh giá vé máy bay trong nước tăng cao.
Nhưng đơn vị vẫn ghi nhận tỷ lệ khách đặt mua.
Các tour du lịch nội địa chiếm khá cao.
Trong đó phần lớn là tour khám phá.
Các tỉnh miền Bắc. Các tỉnh miền Bắc.
Với cái lễ hội du lịch này.
Tức là trước đây thì cô cũng xem qua báo đài, TV.
Nhưng mà cũng bận nhiều công việc.
Thì cô cũng chưa có dịp đến.
Hôm nay là cô cũng được xem qua tin tức trên báo đài.
Thì thứ nhất là cô muốn đến.
Thứ nhất là tham quan.
Thứ hai nữa là xem tìm một cái tour.
Tại vì cô nghĩ là khi lễ hội như vậy.
Thì sẽ có rất nhiều công ty uy tín tham gia.
Thì cô muốn tìm một cái.
và một cái tour nó phù hợp với cô
Một cái tour nó phù hợp với gia đình.
Mà cái dự định của cô thì đang tìm cái tour Hà Nội.
Nó ở trong nước thôi.
Rồi cái chi phí thì.
Cái giá nó hợp lý.
Để có thể đi chung với gia đình.
Ghi nhận từ bộ phận kinh doanh của Vietravel.
Gian hàng đã đón hơn 12.000 lượt khách tham dự.
Trong đó có hơn 6.600 suất đặt tour du lịch.
Với giá ưu đãi.
Tại gian hàng của đơn vị.
Các tour tuyến miền Trung, tour biển tại Nha Trang, Phú Quốc.
Tiếp tục là sản phẩm thu hút nhiều sự quan tâm của du khách.
Ngoài ra, tour charter Thái.
Lan cũng được nhiều khách nhanh tay chốt hết sớm.
Đồng thời, lữ hành Sài Gòn Tourist.
Cũng cho biết.
Sau 4 ngày tung ra các chương trình ưu đãi hấp dẫn.
Như giảm thêm 1 triệu đồng cho chùm tour.
Dỗ Tổ Hùng Vương vào dịp lễ 30 tháng 4.
Cùng với nhiều ưu đãi cho hơn 300 tour.
Trong và ngoài nước khởi hành dịp hè.
Đơn vị đã thành công thu hút 609 lượt khách đăng ký tour.
Sản phẩm dịch vụ du lịch.
Qua đó mang lại tổng doanh thu.
Hơn 9,7 tỷ đồng.
Chương trình ngày hội du lịch.
Thì năm nay nó có một cái sự khác biệt rất là lớn.
Đó là Sở Du lịch đã phối hợp.
Cùng với các công ty du lịch.
Cũng như là các điểm tham quan.
Cũng như là chính sách của thành phố.
Và chúng ta đã có hơn 50 tỷ.
Để chúng ta tập trung để mà hỗ trợ.
kinh cầu du lịch trong năm hai nghìn mười năm
Về cái chính sách chung của thành phố.
Thì như vậy là chúng tôi đánh giá.
Là cái sự gọi là rất là nhiệt tình phát động các cái chiến dịch kinh doanh du lịch cùng với thành phố, cùng với các công ty du lịch ở tại địa phương, thì chúng tôi đánh giá đây là một cái số rất là tốt. Chính những chính.

Hồ Chí Minh đang từng bước phục hồi và tăng trưởng mạnh qua từng năm tổ chức, tiếp tục.
cùng với các công ty du lịch
Chúng tôi đang đưa ra ngày hội cũng gần 100 chương trình, trong đó tập trung vào những sản phẩm tour trong giai đoạn.

Cho đến 4 khách. Thì đối với những chính sách giá này thì chúng tôi có cái trọng tâm hướng đến cái việc là làm sao cho du khách khi đăng ký theo.
đã góp phần kích cầu tỷ lệ khách chốt tour
trong bối cảnh giá vé nội địa tăng cao
đồng thời kết quả trên còn cho thấy
ngành du lịch thành phố hồ chí minh
đang từng bước phục hồi và tăng trưởng mạnh
Quy mô, nâng cao chất lượng chương trình trong ngày hội du lịch tp hcm.

của du lịch vùng đông nam bộ và đồng bằng sông cửu long
của nghề hội du lịch thành phố hồ chí minh